Tại thành phố Hạ Long, UBND tỉnh Quảng Ninh vừa tổ chức chương trình diễn tập ứng cứu sự cố an toàn thông tin mạng tỉnh Quảng Ninh năm 2000.
Nhằm nâng cao kiến thức, kỹ năng cho đội ngũ cán bộ lĩnh vực công nghệ thông tin trên toàn tỉnh.
Kịp thời ứng phó và giải quyết các vấn đề về mất an toàn thông tin mạng như hiện nay.
Tại buổi diễn tập, ban tổ chức đã mô phỏng hai tình huống tấn công an ninh mạng giống với thực tế.
Gồm tấn công vào cổng thông tin điện tử tỉnh, phát hiện xử lý tình huống tấn công từ chối dịch vụ vào hệ thống chính quyền tỉnh Quảng Ninh.
Trước những tình huống này, các đội ứng cứu công nghệ thông tin của tỉnh đã phân tích cách thức tấn công.
Và tiến hành sửa lỗi hệ thống phần mềm và các lỗ hổng, xử lý thành công các tình huống được đặt ra.
Thông qua diễn tập, Quảng Ninh đã nâng cao khả năng ứng phó với các sự cố mất an toàn thông tin.
Cho đội ngũ cán bộ kỹ thuật làm công tác quản trị mạng, công nghệ thông tin trên địa bàn tỉnh.
Qua đó tăng cường công tác bảo đảm an toàn thông tin mạng, góp phần nâng cao hiệu quả làm việc của các cơ quan nhà nước.